Là đơn vị đỡ đầu cho huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, hàng năm cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel chi nhánh Quảng Trị đều đến tặng quà Tết cho các hộ nghèo trên địa bàn các xã vùng sâu, vùng xa huyện Đắk Rông nhằm hỗ trợ người dân đón Tết vui tươi đầm ấm.
Tổng số quà Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel trao tặng trong đợt này là 1.500 suất, trị giá mỗi suất quà là 500.000 đồng với tổng kinh phí 750 triệu đồng.
Không chỉ tặng quà Tết, trong những năm qua, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel đã hỗ trợ huyện Đắk Rông hơn 60 tỷ đồng để xóa nhà tạm, hỗ trợ về y tế, giáo dục, viễn thông và công nghệ thông tin, phát triển cây trồng và vật nuôi.
Sự hỗ trợ của Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel trước thềm năm mới có ý nghĩa không chỉ về mặt vật chất mà còn là động lực tinh thần quan trọng cổ vũ chính quyền và người dân huyện nghèo Đắk Rông nỗ lực vượt qua, vươn lên xây dựng cuộc sống mới.